Tại Hà Nội, Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh đã tổ chức Đại hội thi đua yêu nước lần thứ 5 giai đoạn
Dự đại hội có đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương.
Đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Phát biểu chỉ đạo đại hội, đồng chí Phạm Minh Chính chúc mừng và biểu dương những kết quả trong phong trào thi đua yêu nước của học viện.
và các trường chính trị trong 5 năm qua.
Thông qua đại hội, đề nghị học viện tiếp tục đẩy mạnh công tác tuyên truyền, nhân rộng những truyền thống tốt đẹp của học viện.
Và hệ thống các trường chính trị ở địa phương, các tấm gương điển hình tiên tiến, các tập thể cá nhân tiêu biểu xuất sắc trong các phong trào thi đua.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, đồng chí Phạm Minh Chính đã trao cờ thi đua của Chính phủ cho Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.